Tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, phong trào lao động sản xuất và giúp nhau vượt qua nghèo khó.
Được nhiều người biết đến với những tấm gương thương binh tiêu biểu.
Với bản chất của người lính Cụ Hồ, tàn nhưng không phế, thương binh Nguyễn Thanh Diện đang giàu lên.
Nhờ trồng tiêu và được nhiều người cảm phục.
Bây giờ người thương binh này không chỉ giúp mình làm giàu mà còn dành thời gian để hướng dẫn.
Chia sẻ kinh nghiệm để đồng đội và nhiều hộ dân trong vùng cùng nhau trồng tiêu thoát nghèo.
Từ 200 chói tiêu trồng thử nghiệm vào năm 1994, đến nay trong vườn của ông Nguyễn Thanh Diện.
Đã có gần 1.000 chói tiêu.
Sau hơn 20 năm đầu tư khai hoang, tổ chức trồng cây và chăm bón.
Đến nay mảnh vườn hoang hóa ngày nào của ông Diện đã phủ lên màu xanh bạt ngàn của cây tiêu.
Năm hôm nay là trong vườn tôi là có gần cả ngàn gốc tiêu.
Bên gốc tiêu thì tôi xen kẽ ba bốn cây chè.
Về cây tiêu là mỗi.
Năm thì 600 đến 700 kg.
Tổng thu nhập là một năm cũng được là trăm đến 120 triệu.
Để có được những thành quả như ngày hôm nay.
Ngoài sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Ông Diện đã tìm tòi học hỏi kinh nghiệm.
Tiếp thu kiến thức kỹ thuật của các chuyên gia để áp dụng vào công việc của mình.
Hiện nay bên cạnh việc chăm sóc cho vườn tiêu.
Ông Diện còn tham gia câu lạc bộ trồng tiêu của thị trấn Phú Thịnh.
Ông thường xuyên trao đổi, cung cấp kiến thức.
Kinh nghiệm của mình với những người có niềm đam.
Mê và khát vọng vươn lên từ mô hình trồng tiêu.
Hiện nay, ông Diện là một trong những người mà tiêu biểu nhất của khu phố.
Kèm theo đó thì cái việc mà tuyên truyền vận động cho bà con nông dân trên khu phố.
Thực hiện theo mô hình này là khá tốt.
Được mọi người tin tưởng trong cái việc làm quan.
Cái việc mà đi vận động quần chúng và con nhân dân tham gia.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước của tại địa phương á. Ông.
Diện đóng góp một phần rất lớn ở trong cái việc mà giúp đỡ những hộ gia đình khó khăn trên địa bàn thị trấn, đặc biệt là hộ già.
Hiện nay tuy đã ngoài 60 tuổi.
Nhưng người thương binh này vẫn cần cù, vượt khó và say mê với cây tiêu.
Ông không chỉ trồng tiêu để cải thiện cuộc sống gia đình.
Mà còn chia sẻ kinh nghiệm giúp nhiều hộ thoát khỏi cảnh đói nghèo nhờ việc trồng tiêu.
Và hiện nay ông Nguyễn Thanh Diện đã trở thành một tấm gương thương binh.
Cựu chiến binh tiêu biểu trong phong trào sản xuất kinh doanh giỏi ở huyện Phú Ninh.